Ngày 19 tháng 3, Đảng bộ xã Lê Hồ, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam long trọng tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 27, nhiệm kỳ 2020-2025. Dự chúc mừng đại hội có các đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Lê Thị Thủy, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ Nhân dân xã Lê Hồ đã triển khai thực hiện hoàn thành và hoàn thành vượt mức 17 trên 17 chỉ tiêu chủ yếu mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ xã lần thứ 26 đề ra.
Nhiệm kỳ tới, Đảng bộ xã Lê Hồ phấn đấu thu nhập bình quân đầu người đạt 80 triệu đồng một năm, tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn mới giảm còn 1/3 tổng số hộ nghèo giai đoạn